Chỉ còn ít ngày nữa, lễ hội Thành Tuyên năm 2018 gắn với liên hoan trình diễn di sản văn hóa phi vật thể quốc gia lần thứ nhất sẽ diễn ra tại Tuyên Quang với nhiều hoạt động văn hóa truyền thống đặc sắc.
Đây là lễ hội thường niên được tổ chức vào mỗi dịp Tết Trung thu của người dân Tuyên Quang, với những mô hình đèn Trung thu khổng lồ do người dân nơi đây tự làm.
Trên các tuyến đường của thành phố Tuyên Quang vào thời điểm này, một không khí lễ hội đang ngập tràn.
Là tổ dân phố có mô hình đạt thành tích cao trong nhiều năm, năm nay người dân tổ dân phố số 2 phường Tân Quang đang chung sức khẩn trương hoàn thành mô hình với chủ đề.
Ngày chiến thắng để tham gia rước diễu trong lễ hội Thành Tuyên hai nghìn mười chín.
Mô hình mô phỏng hình ảnh chiếc xe tăng của Quân đội Nhân dân Việt Nam húc đổ cổng chính của Dinh Độc Lập.
một hình ảnh lịch sử của dân tộc trong ngày ba mươi tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Với chủ đề.
Hai Bà Trưng cưỡi voi ra trận, người dân tổ dân phố số 4, phường Tân Quang đã hoàn thành xong mô hình để tham gia rước diễu trong lễ hội Thành Tuyên 2000.
Thông qua mô hình, họ muốn nhắn nhủ tới con cháu về tinh thần yêu nước của dân tộc Việt Nam.
Do công việc làm đèn được duy trì trong nhiều năm nên hầu hết người dân trong tổ, trong xóm trên địa bàn thành phố đã có kinh nghiệm trong việc lựa chọn chủ đề để làm mô hình đèn trung thu.
Các mô hình do người dân Tuyên Quang tự làm, mô phỏng theo các câu chuyện cổ tích dân gian và từ thực tiễn đời sống.
Lao động sản xuất của nhân dân trong từng giai đoạn lịch sử của Việt Nam.
Nguyên liệu làm đèn chủ yếu là vật dụng tre, nứa sẵn có được người dân trẻ vót, đan và kết chúng lại với nhau, tạo nên những con vật có hình dáng kích cỡ, thần thái sống động.
Đến thời điểm này thì ban tổ chức đã nhận được đăng ký của 68 mô hình của 13 xã phường.
Và sau khi buổi tổng duyệt vào buổi tối ngày 16 tháng 9 thì ban tổ chức sẽ chọn ra 40 mô hình tiêu biểu để tham gia.
Trình diễn chính ở trong đêm khai mạc lễ hội Thành Tuyên vào 22 tháng 9.
Và năm nay thì có khác với mọi năm là năm nay ban tổ chức sẽ tổ chức thi giữa các mô hình và chọn ra cái hệ thống giải để trao giải ở trong cái lễ hội Thành Tuyên năm 2018.
Lễ hội Thành Tuyên 2018 gắn với liên hoan trình diễn di sản văn hóa phi vật thể quốc gia lần thứ nhất sẽ diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 21 đến hết ngày 24 tháng 9.